Xin thay mặt những người làm chương trình, xin được gửi những lời chúc tốt đẹp nhất tới các thầy cô giáo trên cả nước.
Chúc các thầy cô giáo sức khỏe dồi dào, hoàn thành tốt nhiệm vụ cao cả của mình trong sự nghiệp chồng người.
Và sau đây sẽ là những nội dung chính có trong chương trình ngày hôm nay.
Làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ.
Điểm nhấn kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Trong phần tin quốc tế, Tòa án Mỹ đình chỉ sắc lệnh hạn chế người nhập cư xin tị nạn.
Triều Tiên phá hủy 10 trạm gác tại khu phi quân sự.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind và phu nhân cùng.
Các thành viên trong đoàn đã tới Hà Nội thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 11 năm 2000.
Sáng nay ngày 20 tháng 11, lễ đón chính thức Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Việt Nam và Ấn Độ thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 7 tháng 1 năm 1972.
Đến năm 2007, hai bên tuyên bố chính thức thiết lập quan hệ.
Đối tác chiến lược. Đặc biệt tháng 9 năm hai nghìn.
Quan hệ song phương được nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện.
Phản ánh sự phát triển sâu rộng, tin cậy và hiệu quả của quan hệ Việt Nam Ấn Độ.
Thời gian gần đây, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Tin cậy chính trị ngày càng được thắt chặt thông qua việc duy trì đều đặn các chuyến thăm.
Tiếp xúc cấp cao và các cấp trên kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội địa phương và giao lưu nhân dân.
Hai bên đã mở rộng, triển khai tất cả các lĩnh vực hợp tác từ kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đến hợp tác trong lĩnh vực an ninh quốc phòng, khoa học giáo dục, văn hóa, du lịch, nông nghiệp.
Trong đó, quan hệ kinh tế thương mại được chính phủ hai nước xác định.
Là một trong những trụ cột của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Ấn Độ.
Những năm gần đây, mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Ấn Độ ngày càng phát triển.
Hoạt động xúc tiến đầu tư thương mại được triển khai, góp phần kết nối cộng đồng doanh nghiệp.
Kim ngạch thương mại hai chiều tăng dần qua các năm. Ấn Độ hiện là một trong 10 đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Trong giai đoạn 2008-2013, kim ngạch thương mại song phương tăng trưởng bình quân 16% một năm.
Đến hết tháng 9 năm 2018, kim ngạch đạt khoảng 8,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,1% so với cùng kỳ.
Hai bên đặt mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mốc 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Tháng 10 năm 2014, hai bên ký chương trình giao lưu văn hóa giai đoạn 2015-2017.
Tiến hành nhiều hoạt động giao lưu, hội trợ triển lãm quảng bá văn hóa du lịch.
Những năm gần đây, lượng khách Ấn Độ đến Việt Nam đã có mức tăng ấn tượng, trung bình 17% một năm trong giai đoạn hai nghìn.
Năm 2017 tăng đến 30%, tức là 85.000 lượt.
Ngay sau lễ đón, hai nhà lãnh đạo.
Đã chủ trì buổi tọa đàm.
Theo đó, hai bên đã trao đổi toàn diện các mặt của quan hệ song phương Việt Nam Ấn Độ.
và các vấn đề khu vực quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên nhấn mạnh sự cần thiết làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất trí duy trì các cơ chế hợp tác song phương.
Và triển khai các thỏa thuận cấp cao, các văn kiện hợp tác đã ký kết giữa hai bên.
Hai bên nhất trí cho rằng quốc phòng an ninh là một trong những trụ cột quan trọng.
Của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Nhấn mạnh cần tiếp tục ra soát, tháo gỡ các vướng mắc.
Và đề ra các chính sách biện pháp cụ thể thiết thực.
Để tăng cường quan hệ thương mại song phương.
Sớm đạt mục tiêu kim ngạch xuất nhập khẩu 15 tỷ usd trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí tăng cường các hoạt động xúc tiến đầu tư.
Trên những lĩnh vực Ấn Độ có thế mạnh và Việt Nam ưu tiên phát triển.
Hoan nghênh Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Công ty Dầu khí Quốc gia Ấn Độ ONGC.
Tiếp tục hợp tác thăm dò và khai thác dầu khí ở Việt Nam.
Chủ động hơn nữa trong việc tìm kiếm mô hình hợp tác mới hiệu quả hơn.
Hai bên cũng nhất trí đẩy mạnh hơn nữa hợp tác văn hóa, du lịch, hàng không.
Giao lưu nhân dân, giáo dục và đào tạo.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind đã chứng kiến lễ ký kết.
Và trao 4 văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Các văn kiện hợp tác gồm.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và trường Đại học Jawaharlal Nehru, New Delhi.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam.
Và Bộ Truyền thông Ấn Độ về hợp tác trong lĩnh vực truyền thông.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Và Liên đoàn Công nghiệp Ấn Độ.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Ấn Độ.
Tại Việt Nam và Cục Ngoại vụ Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Dưới sự chứng kiến của đông đảo báo giới trong và ngoài nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
đã có buổi họp báo để thông báo kết quả cuộc hội đàm vừa diễn ra.
hiệu quả, thực chất, thắm tỉnh hữu nghị.
Chúng tôi đã chia sẻ tầm nhìn chung về việc cần thiết làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Hài lòng với việc trao đổi đoàn các cấp thời gian qua.
Nhất trí duy trì các cơ chế hợp tác song phương.
Và triển khai tốt kết quả các chuyến thăm cấp cao và các văn kiện đã ký.
Chúng tôi nhất trí tiếp tục rà soát, tháo gỡ các vướng mắc.
Và đề ra các chính sách, biện pháp cụ thể, thiết thực.
Để tăng cường quan hệ thương mại song phương.
Chúng tôi nhất trí sẽ sớm tổ chức hợp tác nhóm công tác chung.
Về hợp tác nông nghiệp, y tế, công nghệ thông tin, viễn thám.

Để triển khai hiệu quả các thỏa thuận đã ký.
Chúng tôi cũng giao cho các cơ quan hữu quan hai bên đàm phán.
Để tiến tới ký các thỏa thuận về hợp tác tư pháp, công tác dân tộc.
Và các lĩnh vực hợp tác cùng có lợi.
Tổng thống Ramnath Kovind cũng vui mừng nhận thấy.
Quan hệ kinh tế Ấn Độ Việt Nam vô cùng khởi sắc.
Thương mại hai chiều đạt 12,8 tỷ đô la Mỹ vào năm 2010.
Tin tưởng rằng với sự nỗ lực của cả hai bên.
Mục tiêu nâng kim ngạch thương mại.
Song phương lên 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 sẽ thành hiện thực.
Tổng thống Ấn Độ tin tưởng.
Sự tương đồng về văn hóa chính là sợi dây gắn kết chặt chẽ.
Quan hệ hữu nghị giữa hai nước về mọi mặt.
Sự tương đồng về văn hóa đã gắn kết chặt chẽ.
Quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Như một lời tri ân tới di sản chung của hai nước.
Tôi đã bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ Đà Nẵng.
Nơi tôi dừng chân tại quần thể tháp Chăm.
Hai nước Ấn Độ và Việt Nam.
Đã gắn bó qua hàng thế kỷ.
Nhờ giao lưu buôn bán và lời dạy.
Về lòng bi và thiện lương của Đức Phật.
Tình cảm thân ái của người dân Việt Nam.
Đã thực sự chạm đến trái tim tôi.
Tôi sẽ luôn trân trọng chuyến thăm.
Tới đất nước xinh đẹp này của các bạn.
Hai nhà lãnh đạo cùng tin tưởng.
Là đối tác chiến lược toàn diện.
Quan hệ giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Phát triển mạnh mẽ dựa trên sự tin cậy lẫn nhau.
Hiểu biết lẫn nhau.
Cùng chia sẻ quan điểm về các vấn đề khu vực và quốc tế.
Cũng như hợp tác chặt chẽ trên các diễn đàn đa phương. Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chia sẻ những kỷ niệm đẹp về đất nước và con người Ấn Độ sau hai chuyến thăm gần nhất. Trên.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Mở đầu bài phát biểu của mình.
Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Đã gửi lời cảm ơn các đại biểu Quốc hội.
Đặc biệt là Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tạo điều kiện cho ông có cơ hội được phát biểu.
Ông cũng gửi lời cảm ơn.
Ngài Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Chính phủ Nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho ông và toàn đoàn.
Sự chào đón nồng nhiệt trong 2 ngày qua.
Nhấn mạnh mối quan hệ mang nhiều ý nghĩa.
Đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Ấn Độ.
Việt Nam là nước ASEAN.
Và là nước Đông Nam Á.
Đầu tiên ông đến thăm trên cương vị là Tổng thống Ấn Độ.
Tổng thống chúc mừng và bày tỏ tin tưởng rằng.
Mối quan hệ giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Sẽ tiếp tục phát triển.
Dưới sự ủng hộ, hướng dẫn và lãnh đạo.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Gốc rễ của các nỗ lực.
Ở cấp quốc gia của cả Việt Nam và Ấn Độ.
Là khát vọng và sự thịnh vượng của người dân.
Tăng cường quan hệ kinh doanh.
Và kết nối cứng giữa hai nước.
Sẽ có vai trò rất quan trọng cho quá trình này.
Hiện đều là những nền kinh tế năng động.
Việt Nam đã có quá trình tăng trưởng.
Dựa trên xuất khẩu ấn tượng.
Và Ấn Độ ngày nay là nền kinh tế lớn.
Phát triển nhanh nhất trên thế giới.
Thương mại song phương đã đạt 12,8 tỷ đô la Mỹ.
vào năm hai nghìn mười bảy
Và Ấn Độ là một trong 10 đối tác lớn nhất của Việt Nam.
Việt Nam và ASEAN.
Cũng có vị trí tối quan trọng.
Đối với cán cân thương mại của Ấn Độ.
Tôi tin tưởng rằng các doanh nhân năng động.
Từ cả hai phía sẽ giúp chúng ta đạt được.
Các mốc son kinh tế mới.
Phát biểu đáp từ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đánh giá cao ý nghĩa và nội dung.
Bài phát biểu của Tổng thống Ấn Độ.
Trước toàn thể Quốc hội.
Đây là cử chỉ đặc biệt.
Chỉ dành cho những người bạn truyền thống đặc biệt của Việt Nam.
Thể hiện mối quan hệ đối tác toàn diện.
Giữa hai nước đã bước sang một giai đoạn mới.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn.
Những lời phát biểu tốt đẹp của Tổng thống Ấn Độ.
Ram Nath Kovind và cam kết.
Quốc hội Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Hợp tác cùng Nghị viện Ấn Độ.
Góp phần củng cố và thúc đẩy.
Mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước.
Vì hòa bình, phồn vinh, hợp tác.
và phát triển của khu vực và thế giới.
Sáng nay, sau khi bế mạc kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa mười bốn.
Tại Trung tâm Báo chí Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Đã chủ trì họp báo công bố kết quả kỳ họp.
Một trong những nội dung nhận được.
Nhiều sự quan tâm tại cuộc họp báo.
Đó là luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Được Quốc hội biểu quyết thông qua sáng nay.
Không đưa quy định xử lý tài sản thu nhập.
Tăng thêm giải trình không hợp lý.
Về nguồn gốc.
Trả lời vấn đề này.
Ông Nguyễn Mạnh Cường.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho biết.
Lần này, Quốc hội đã sửa đổi.
Cơ bản, toàn diện luật phòng.
Chống tham nhũng và được các đại biểu.
Biểu quyết với tỷ lệ phiếu cao.
Đối với quy định xử lý tài sản thu nhập.
Tăng thêm giải trình không hợp lý.
Về nguồn gốc do còn nhiều ý kiến khác nhau.
Nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã gửi phiếu thăm dò ý kiến.
Các vị đại biểu Quốc hội về nội dung này.
Kết quả các phương án đều không nhận được.
Sự ủng hộ quá 50% tổng số đại biểu.
Vì vậy, việc xử lý tài sản.
Bất minh vẫn thực hiện theo luật hiện hành.
Làm rõ thêm về vấn đề này.
Tổng thư ký chủ nhiệm.
Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết.
Đây là vấn đề lớn.
Có liên quan đến quyền sở hữu tài sản.
Quyền cơ bản của công dân.
Theo hiến pháp nên cần được cân nhắc hết sức kỹ lưỡng.
Đã quy định xử lý nghiêm khắc hơn.
So với luật hiện hành.
Như quy định với cán bộ, đảng viên.
Kê khai tài sản không trung thực.
Phải xử lý về mặt Đảng, nhà nước.
Nếu những người này ứng cử đại biểu Quốc hội.
Hội đồng nhân dân sẽ bị xóa tên.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Được đánh giá là kỳ họp quan trọng.
Vì đây là kỳ họp giữa nhiệm kỳ.
Với rất nhiều nội dung như công tác nhân sự.
Chất vấn và trả lời chất vấn.
Thông qua nghị quyết phê chuẩn hiệp định.
Đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Có thể nói chính việc triển khai hiệu quả.
Các công tác này trong gần một tháng.
Đã đem lại thành công của kỳ họp.
Một trong những nội dung quan trọng.
Của kỳ họp lần này đó là công tác nhân sự.
Bỏ phiếu bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đảm nhận thêm cương vị chủ tịch nước.
Bãi nhiệm và bầu chức danh.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Với số phiếu nhất trí cao.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã được Quốc hội bầu giữ chức danh Chủ tịch nước. Cờ đỏ thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội, trước đồng bào cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa.
Việt Nam xin tuyên thệ. Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân giao phó.
Theo các đại biểu Quốc hội.
Việc Quốc hội bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Giữ chức danh Chủ tịch nước.
Tại kỳ họp này là hoàn toàn đáp ứng.
Nguyện vọng của cử tri cả nước.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tân Chủ tịch nước.
Tiếp tục trèo lái con thuyền Việt Nam.
Vươn ra biển lớn.
Đây là một cái thời điểm.
Nó cũng phù hợp.
Với cái ý Đảng.
Với sự tín nhiệm.
Rất cao của Trung ương.
Đối với đồng chí Tổng Bí thư được giới thiệu.
Để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước.
Chúng tôi tin tưởng rằng.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Là một người có phẩm chất.
Có đạo đức.
Có năng lực, có kinh nghiệm.
Trong công tác.
Với cái nhiệm vụ.
Chủ tịch nước.
Chúng tôi mong muốn.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Sẽ phát huy.
Cái năng lực quy tụ.
Cái mối đoàn kết toàn dân tộc.
Và nâng cao cái vị thế của Việt Nam.
Trong hội nhập quốc tế.
Để đưa đất nước ta.
Cất cánh đi lên.
Và nâng cao cái đời sống vật chất.
Tinh thần cho người dân.
Cũng tại kỳ họp này.
Quốc hội đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với những người giữ chức vụ.
Do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Đây là nội dung giám sát đặc biệt.
Quan trọng, thể hiện sự ghi nhận.
Đánh giá của Quốc hội.
Đối với những nỗ lực, cố gắng.
và kết quả đạt được từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Của những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Với kết quả này.
Các đại biểu hy vọng các chức danh được lấy phiếu tín nhiệm.
Sẽ tiếp tục cố gắng hơn nữa.
Để hoàn thành trọng trách.
Mà Quốc hội và nhân dân giao phó.
Một điểm đổi mới nữa trong kỳ họp.
Đó là phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp lần này.
Các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Bất cứ vị trưởng ngành nào.
Về việc thực hiện các cam kết từ đầu nhiệm kỳ.
Không giới hạn vấn đề chất vấn.
Chính việc chất vấn và trả lời chất vấn.
Đã tạo điều kiện cho đại biểu Quốc hội.
Cử tri và nhân dân cả nước.
Có thể đánh giá sự hoàn thành.
Và trách nhiệm bao quát vấn đề của các vị trưởng ngành.
Trong cái đổi mới cái phương pháp chất vấn lần này.
Thì chúng ta chất vấn giữa nhiệm kỳ.
Thì tôi thấy rằng là phương pháp đổi mới nó.
Linh hoạt và chúng ta đánh giá.
Khá là toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Và với một cái phương pháp là.
Đánh giá lại những cái vấn đề.
Mà các trưởng ngành, các bộ trưởng đã hứa.
Từ đầu nhiệm kỳ đến giờ.
Thì được thực hiện đến đâu?
Và đến thời điểm hiện nay thì.
Qua quá trình và rà soát giám sát.
Thì cái nào đã thực hiện tốt rồi.
Thì phát huy và cái nào chưa thực hiện tốt.
Thì các đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục có những cái giám sát.
Và đề nghị các ngành phải tiếp tục tăng cường.
Để thực hiện trong năm nay.
Cũng như đến cuối nhiệm kỳ.
Là phải đạt được những cái mục tiêu đề ra.
Để làm sao đóng góp vào sự phát triển.
Kinh tế xã hội của đất nước.
Tại kỳ họp thứ 6.
Quốc hội đã thông qua 9 luật.
Và cho ý kiến về 6 dự án luật khác.
Đặc biệt, Quốc hội đã phê chuẩn.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cùng các văn kiện liên quan.
Với sự đồng thuận rất cao.
Với việc phê chuẩn hiệp định CPTPP.
Các đại biểu Quốc hội đều khẳng định.
Hiệp định mở ra những cơ hội.
Quý giá cho Việt Nam.
Giúp đưa nền kinh tế nước ta phát triển tự chủ.
Và bền vững. Hôm nay, 20 tháng 11.
Kỳ họp thứ sáu.
Quốc hội khóa 14 đã chính thức khép lại.
Nhưng rất nhiều nội dung của các nghị quyết.
Sẽ bắt đầu được triển khai trên phạm vi cả nước.
Tiếp theo chương trình.
Lễ kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung lần thứ 5.
Thưa quý vị.
Và các bạn.
Nhân kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Chiều nay, trường Trung học phổ thông Đa Phúc.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức lễ đón nhận.
Huân chương lao động hạng nhì.
Và kỷ niệm 55 năm ngày thành lập trường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự buổi lễ.
Trao huân chương lao động hạng nhì.
Cho trường Trung học phổ thông Đa Phúc.
Thủ tướng bày tỏ xúc động khi trở về thăm trường cũ.
Thủ tướng chúc mừng và đánh giá cao.
Thành tích giảng dạy của các thầy giáo cô giáo của nhà trường trong thời gian qua. Tôi vui mừng được biết chất lượng dạy.

Tư ngày càng khang trang hơn, trang thiết bị dạy và học hiện đại hơn. Trường luôn đi đầu về chất lượng giáo dục trong huyện Sóc Sơn và được.
Công nhận đạt chuẩn quốc gia từ năm 2012. Thủ tướng nêu rõ, có được sự quan tâm của các cấp ủy địa phương.
Của ngành giáo dục và đào tạo thành phố.
Và sự nỗ lực chung tay.
Của các thế hệ thầy cô trong nhà trường.
Đã đóng góp tích cực vào sự phát triển.
Của ngành giáo dục trong cả nước.
Trở về ngôi trường đã từng học.
Thủ tướng bày tỏ lòng biết ơn các thầy giáo.
Cô giáo năm xưa đã dành tất cả tình cảm.
Trách nhiệm, tâm huyết để bồi dưỡng đạo đức.
và truyền dạy kiến thức cho các thế hệ học sinh.
Trong đó có Thủ tướng. Cũng nhân dịp này, tôi xin được thay mặt những học sinh miền.
Vượt Trường Sơn ra Bắc học tập, xin bày tỏ lòng biết ơn chân thành đến Đảng, Bác Hồ và nhân dân và nhà nước ta.
Đến nhân dân các địa phương miền Bắc.
Đến các thầy giáo, cô giáo và bạn bè.
Đã tạo mọi điều kiện cưu mang.
Giúp đỡ chúng tôi được sống và học tập.
Dưới mái trường xã hội chủ nghĩa miền Bắc.
Trong điều kiện vô cùng khó khăn.
Thiếu thốn của miền Bắc.
Lúc bây giờ, những năm chống Mỹ cứu nước.
Các thầy cô, các bạn bè và nhân dân.
Vẫn luôn nhường cơm xẻ áo.
Để chúng tôi được đến trường hàng ngày.
Kể cả những nơi sơ tán.
Kháng chiến ở miền Nam ác liệt.
Và gian khổ kể cả nơi đây.
Miền Nam vẫn kiên cường chiến đấu.
Nhưng Đảng, Bác Hồ.
Vẫn đưa một bộ phận con em.
Gia đình liệt sĩ ra Bắc để đào tạo lâu dài.
Tầm nhìn xa ấy.
Là bài học kinh nghiệm cho giáo dục ngày nay.
Trong thời kỳ công nghệ số.
Giáo dục và đào tạo.
Càng phải được coi trọng.
Đảng, Nhà nước và toàn xã hội quan tâm.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Cần phải coi giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Xác định đầu tư cho giáo dục là đầu tư.

Giáo dục vừa là mục tiêu.
Vừa là động lực để phát triển kinh tế.
Bền vững lâu dài.
Đảng và nhà nước ta đang đẩy mạnh.
Thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Và đào tạo theo hướng chuẩn hóa.
Hiện đại hóa, dân chủ hóa, hội nhập quốc tế.
Phát triển giáo dục.
Cần phải nâng cao chất lượng.
Đặc biệt, cần phải tập trung vào giáo dục thể chất.
Hình thành phẩm chất năng lực công dân.
Phát hiện và bồi dưỡng năng khiếu.
định hướng về nghề nghiệp cho học sinh.
Thủ tướng mong muốn.
Trường Trung học phổ thông Đa Phúc nói riêng.
Hệ thống trường phổ thông trong cả nước nói chung.
Khắc phục khó khăn, phấn đấu không ngừng.
Để thi đua dạy tốt, học tốt.
Chiều nay tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Nhằm tri ân các thế hệ cán bộ, giảng viên, công nhân viên của học viện.
Tới dự buổi lễ kỷ niệm.
Có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Những năm qua.
Các thế hệ cán bộ, giảng viên, công nhân viên.
Của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Luôn giữ gìn, tiếp nối những truyền thống.
Tốt đẹp của học viện.
Có những đóng góp to lớn trong công cuộc chiến đấu.
Xây dựng, phát triển đất nước.
Đào tạo, bồi dưỡng nhiều thế hệ cán bộ lãnh đạo.
Quản lý xuất sắc cho cả nước.
Đội ngũ giảng viên của học viện.
Không chỉ miệt mài lao động với thái độ tận tâm.
Tự giác, trách nhiệm.
Mà còn kế thừa những thành quả của các thế hệ đi trước.
Luôn nỗ lực phấn đấu.
Nâng cao trình độ chuyên môn.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức.
Vượt khó, sáng tạo, hoàn thành tốt.
Các nhiệm vụ được giao.
Lễ kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Là dịp để tri ân những thế hệ giảng viên.
Của học viện với những đóng góp thầm lặng.
Miệt mài cho sự nghiệp đào tạo cán bộ.
Cho đất nước.
Thưa quý vị.
Trong lúc cả nước kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Chúng ta càng xót xa về câu chuyện.
Cả gia đình một thầy giáo ở thành phố Nha Trang.
Bị nước cuốn tử vong.
Trong vụ mưa lũ sạt lở đất hôm 18 tháng 11 vừa qua.
Tính đến 17 giờ ngày hôm nay.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vụ sạt lở đất đã làm 18 người chết.
hai mươi chín người bị thương
Và hiện vẫn còn một người đang mất tích.
Trước diễn biến phức tạp của mưa bão.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Tập trung lực lượng, phương tiện.
Để tìm kiếm số nạn nhân vẫn đang mất tích.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Đảm bảo không để một người dân nào thiếu đói.
Đồng thời các địa phương trong tỉnh.
Tổ chức bố trí lực lượng chốt chặn.
Không cho nhân dân qua lại.
Tại các đoạn đường ngập lụt, các cầu tràn.
Ngầm và các vùng sạt lở nguy hiểm.
Kịp thời tổ chức sơ tán dân.
Tại các khu vực trũng, ngập lụt khi cần thiết.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị thi công.
Trên địa bàn tổ chức kiểm tra.
Giả soát các công trình đang thi công.
Có biện pháp bảo vệ an toàn.
Các đơn vị quản lý các hồ chứa nước thủy lợi.
Thủy điện đang tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Kiểm tra các hồ chứa nước.
Chủ động điều tiết nước hồ.
Đảm bảo an toàn cho công trình.
Và khu vực hạ du.
Vận hành theo đúng quy trình vận hành hồ chứa đã được phê duyệt.
Sáng nay, cơ quan chức năng huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa hiện trường.
Vụ sập giàn giáo xảy ra.
Tại trường tiểu học Huỳnh Văn Bánh.
Khiến cho nhiều học sinh bị thương.
Theo thông tin ban đầu.
7 giờ 30 sáng ngày 20 tháng 11.
Khi đang diễn ra lễ mừng.
Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Có rất đông giáo viên, phụ huynh.
Và khoảng 1.500 em học sinh tham dự.
Thì phần giàn giáo thi công mái che nắng.
Tại trường tiểu học Huỳnh Văn Bánh.
Bất ngờ đổ sập, đe trúng hàng chục em học sinh bên dưới.
Giàn giáo đó thì khoảng 6 khung.
Chiều cao thì khoảng 10 mét.
Vị trí là sát cái hàng rào của tường.
Nó ngã vào cái vị trí ngồi.
Của học sinh.
Thì cái khu vực đó là học sinh.
Của khối 3 và khối 5.
Qua cái sự cố này.
Chúng tôi hết sức là đau lòng.
Phải nói như vậy.
Hết sức là đau lòng.
Tôi đang đi xuống bệnh viện.
Để lo cho các em.
Sau khi sự cố xảy ra.
Nhà trường cùng cơ quan chức năng.
Đã tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Và lên phương án hỗ trợ cho gia đình các em học sinh.
Hôm nay tại cửa khẩu Tà Lùng.
Huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
đã diễn ra chương trình của các em học sinh
Hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung.
lần thứ năm năm hai nghìn mười tám
Dưới sự chủ trì của Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Và Thượng tướng Ngụy Phượng Hòa.
Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Là hoạt động nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị.
Xây dựng tình cảm hữu nghị đoàn kết.
Thúc đẩy hợp tác thực chất.
Giữa lực lượng bảo vệ biên giới hai nước.
Chính quyền địa phương và nhân dân khu vực biên giới.
Góp phần xây dựng đường biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Hòa bình hữu nghị.
Ổn định, hợp tác, phát triển.
Thông qua giao lưu.
Nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị.
Tình cảm hữu nghị, đoàn kết.
Thúc đẩy hợp tác thực chất giữa lực lượng bảo vệ biên giới hai nước.
Góp phần xây dựng đường biên giới Việt Nam Trung Quốc.
hòa bình hữu nghị.
Ổn định, hợp tác và phát triển.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu quân sự Trung Quốc.
Và Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Đã trồng cây lưu niệm.
Và cắt băng khánh thành Trung tâm Văn hóa Hữu nghị.
Tại xã Tà Lùng, huyện Phục Hòa.
Chiều nay tại Bộ Quốc phòng.
Thượng tướng Phạm Ngọc Minh.
Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Đã trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Cộng hòa Nam Sudan.
Cho hai sĩ quan của Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Sau hơn 4 năm tham gia hoạt động.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đến nay Việt Nam đã cử 27 lượt sĩ quan.
Thực hiện nhiệm vụ tại các phái bộ.
Như Cộng hòa Trung Phi, Cộng hòa Nam Sudan.
Đặc biệt tháng 10 vừa qua.
Việt Nam đã cử bệnh viện giã chiến cấp 2.
Thực hiện nhiệm vụ tại Cộng hòa Nam Sudan.
Việc Liên Hợp Quốc chính thức mời Việt Nam.
Cử thêm hai cán bộ làm nhiệm vụ quan sát viên quân sự.
Tại phái bộ Cộng hòa Nam Sudan UNMISS.
Là minh chứng rõ nét.
Thể hiện Việt Nam ngày càng nhận được sự tin tưởng.
Của Liên Hợp Quốc và bạn bè quốc tế.
Tôi có nhiệm vụ là tới một đất nước.
Đang có nội chiến.
Cố gắng đóng góp công sức nhỏ bé của mình.
Vào quá trình gìn giữ hòa bình.
Đất nước bạn.
Với sự chuẩn bị rất kỹ càng.
Của cả tổ chức, của cả cá nhân.
Thì tôi nghĩ rằng và tôi tin.
Rằng mình sẽ làm tốt cái nhiệm vụ của mình.
Và tôi hy vọng rằng.
Sau một năm nữa chúng ta sẽ gặp lại.
Và với một cái.
Tâm thế rất khác.
Và một cái chiến thắng.
Một cái huân chương của Liên Hợp Quốc.
Ghi nhận những cái gì chúng tôi đã đóng góp.
Đối với tôi thì là lần thứ hai.
tham gia các hoạt động giữ sức hòa bình liên hợp quốc
Nhưng về tính chất của công việc.
Thì là hoàn toàn khác biệt.
Còn công việc lần này.
Là quan sát viên quân sự.
Công việc tuần tra, giám sát, báo cáo.
Và cũng tham gia.
Và việc kết nối.
Điều đình thương lượng giữa các phiến quân.
Để cho họ chấp hành.
Tất cả những thỏa thuận hòa bình.
Mà đã ký kết.
Trước khi nhận nhiệm vụ.
Tại phái bộ Cộng hòa Nam Sudan.
Các sĩ quan của Việt Nam.
Đã có 3 tháng huấn luyện tiền triển khai.
Với các nội dung như xử lý tình huống.
Bao quát tình hình, huấn luyện về quân y.
Kỹ năng sinh tồn, lái xe.
Vì vậy, với nhiệm vụ được giao lần này.
Tại phái bộ, các sĩ quan Việt Nam.
Sẽ bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Xây dựng hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ.
Gần gũi, sáng ngời trong mắt bạn bè thế giới.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 11.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá.
Bộ Y tế phối hợp với Liên minh phòng chống tác hại thuốc lá Đông Nam Á.
Tổ chức Y tế Thế giới khu vực Tây Thái Bình Dương.
Tổ chức hội nghị các nước khu vực ASEAN.
Về xây dựng thành phố không thuốc lá lần thứ sáu.
Hội nghị có sự tham gia của hơn 100 đại biểu quốc tế.
Đại diện cho các thành phố du lịch không khói thuốc lá.
Của các nước khu vực ASEAN và châu Á Thái Bình Dương.
Tại Việt Nam, công tác xây dựng thành phố du lịch không khói.
Đã được Bộ Y tế và Quỹ phòng chống tác hại.
Của thuốc lá triển khai từ năm 2009 tại Hội An.
Và mở rộng thêm một số tỉnh thành phố khác.
Như Hạ Long, Huế, Nha Trang, Hải Phòng.
Quy định cấm hút thuốc lá tại các thành phố này.
Được triển khai trước hết trong các nhà hàng, khách sạn.
Các điểm di tích lịch sử văn hóa, các cơ quan công sở, trường học, bệnh viện.
Hội nghị lần thứ 6 được tổ chức tại Hội An, Việt Nam lần này.
Với mục tiêu nhằm công nhận và quảng bá cho các địa điểm.
Thành phố du lịch và các di sản văn hóa du lịch không khói thuốc lá.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm giữa các quốc gia, các thành phố.
Các địa điểm du lịch trong khu vực ASEAN và châu Á Thái Bình Dương.
Về việc triển khai môi trường du lịch không khói thuốc.
Và tăng cường mạng lưới hợp tác về thực thi môi trường du lịch không khói thuốc.
Giữa các quốc gia trong khu vực.
Chiều nay ngày 20 tháng 11, hội đồng xét xử tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm.
Vụ án đánh bạc nghìn tỷ.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hóa, cựu Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao C50 Bộ Công an.
Tiếp tục bị yêu cầu lên bục khai báo để hội đồng xét xử thẩm vấn.
Trước đó, trong phiên xét xử sáng cùng ngày, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa khai.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển công nghệ cao CNC.
Không phải là công ty bình phong của C50 từ giai đoạn 2011 đến hai nghìn mười.
CNC chỉ chính thức thành công ty bình phong của C50 từ ngày 14 tháng 5 năm hai nghìn.
Theo quyết định 158 do bị cáo Phan Văn Vĩnh ký.
Tuy nhiên, tại phiên xét xử chiều nay, hội đồng xét xử công bố lời khai của bị cáo Hóa.
Có nội dung bị cáo này xác nhận từ giai đoạn 2011 đến hai nghìn mười.
Cnc là công ty bình phong của C50 và hàng tháng hàng quý CNC phải báo cáo công tác hoạt động cho C50.
Bị cáo Hóa khẳng định CNC giai đoạn 2011-2015 không phải là công ty bình phong của C50.
Do vậy, xét về bản chất thì hành vi của Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa có dấu hiệu bảo kê.
Trong phần tin quốc tế.
Tòa án Mỹ đình chỉ sắc lệnh hạn chế người nhập cư xin tị nạn.
Triều Tiên phá hủy 10 trạm gác tại khu phi quân sự.
Thưa quý vị, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu đã có cuộc thảo luận với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Về việc nhà báo người Ả Rập Xê Út Jamal Khashoggi bị sát hại. Song phía Thổ Nhĩ Kỳ đã không đề nghị Liên Hợp Quốc mở cuộc điều tra quốc tế về vụ việc này. Trong khi đó, Ả Rập Xê Út tiếp tục khẳng định thái tử nước này vô can.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho biết, trong trường hợp được yêu cầu mở một cuộc điều tra chính thức.
Tổng thư ký sẽ tìm kiếm sự ủng hộ của Hội đồng Bảo an hoặc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út Adel al-Jubeir bác bỏ thông tin của cơ quan tình báo Trung ương Mỹ.
Về việc Thái tử Mohammed bin Salman ra lệnh sát hại nhà báo Jamal Khashoggi tại lãnh sự quán Ả Rập Xê Út ở thành phố Istanbul.

Thượng viện Mỹ thậm chí còn chưa chấp nhận để ông Whitaker phục vụ tại bất kỳ văn phòng chính quyền liên bang nào.
Nhiều ý kiến chỉ trích cho rằng ông Whitaker được lựa chọn để bảo vệ Tổng thống Donald Trump.
Trước cuộc điều tra nghi vấn Nga can thiệp bầu cử Mỹ năm hai nghìn.
Cuộc điều tra mà ông luôn cho là vô nghĩa, trong khi Moscow khẳng định không liên quan.
Theo thông lệ, sau khi Bộ trưởng Tư pháp Sessions bị cách chức, Thứ trưởng Tư pháp Rod Rosenstein sẽ là người được lựa chọn vào vị trí quyền bộ trưởng.
Vì vậy, ông Whitaker được chỉ định lãnh đạo Bộ Tư pháp cũng đồng nghĩa với việc ông sẽ là người giám sát cuộc điều tra các cáo buộc Nga can thiệp bầu cử tổng thống.
Trước làn sóng chỉ trích, Bộ Tư pháp Mỹ khẳng định quyết định của Tổng thống Donald Trump là hợp pháp.
Thẩm phán của Tòa án Liên bang San Francisco đã tạm đình chỉ sắc lệnh mới của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về hạn chế dòng người nhập cư bất hợp pháp từ Mexico xin tị nạn tại Mỹ.
Thẩm phán này cho rằng Tổng thống Trump không thể viết lại luật nhập cư.
Để áp đặt một điều kiện mà Quốc hội đã cấm.
Trong phán quyết, thẩm phán John Tiger của Tòa án Liên bang San Francisco cho biết.
Quốc hội Mỹ quy định rõ ràng rằng người nhập cư có thể nộp đơn xin tị nạn bất kể họ vào Mỹ bằng cách nào.
Phán quyết của thẩm phán Tiger có hiệu lực ngay lập tức trên toàn quốc.
Cho đến ít nhất ngày 19 tháng 12, khi ông dự kiến tổ chức một phiên tòa, cân nhắc một lệnh đình chỉ kéo dài hơn.
Theo sắc lệnh ngày 9 tháng 11, Tổng thống Donald Trump có quyền hạn chế.
Người nhập cư bất hợp pháp nếu nhận thấy tình trạng này đe dọa lợi ích quốc gia.
Những người nhập cư xin tị nạn chính trị hoặc các loại hình tị nạn khác sẽ được xét duyệt ngay tại cửa khẩu.
Để xem họ có đủ tư cách xin tị nạn hay không.
Giới chức Mỹ tuyên bố quy định mới sẽ giúp giảm đáng kể dòng người di cư từ các quốc gia nghèo đói và bạo lực.
Ở Trung Mỹ qua biên giới Mexico kéo về Mỹ và giảm tải cho hệ thống xét duyệt tị nạn vốn đang quá tải của quốc gia này.
Tuy nhiên, các nhóm hoạt động vì quyền dân sự đã chỉ trích sắc lệnh này vi phạm luật nhập cư và hành chính.
Cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay ở Sri Lanka đang trở nên nghiêm trọng hơn khi Tổng thống nước này ra lệnh.
Sa thải chánh thanh tra cảnh sát, người đang phụ trách điều tra vụ việc liên quan đến người thân trong gia đình.
Và các trợ lý của tân Thủ tướng Sri Lanka Mahinda Rajapakse.
Cuộc khủng hoảng chính trị tại Sri Lanka bùng phát sau quyết định bất ngờ của Tổng thống.
Cách chức Thủ tướng Ranil Wickremesinghe và bổ nhiệm ông Rajapakse lên thay, đồng thời đình chỉ hoạt động của Quốc hội.
Sau quyết định này, Tổng thống Sirisena cũng giành luôn quyền kiểm soát trực tiếp lực lượng cảnh sát quốc gia.
Chánh thanh tra Silva hiện đang điều tra vụ sát hại 11 trẻ em trong thời gian năm 2008-2009.
Và nhiều vụ việc liên quan đến người thân và các phụ tá của tân thủ tướng.
Trong bối cảnh bất đồng gai gắt hiện nay.
Chính phủ của tân thủ tướng Rajapaksa đã hai lần bị Quốc hội bỏ phiếu bất tín nhiệm và có thể mất ngân sách hoạt động.
Ngoài ra, phe đối lập vốn coi chính phủ hiện nay là bất hợp pháp.
Cũng tuyên bố sẽ tìm cách thông qua quyết định cắt bỏ toàn bộ ngân sách hoạt động của chính phủ.
Ngày hôm nay, Triều Tiên đã cho nổ 10 trạm gác ở khu phi quân sự theo thỏa thuận liên triều.
Nhằm giảm căng thẳng và ngăn chặn các vụ đụng độ.
Theo thỏa thuận, hai miền Triều Tiên nhất trí.
Mỗi bên phá hủy 10 trạm gác và chỉ giữ lại một trạm gác có giá trị lịch sử.
Việc phá hủy các trạm gác sẽ hoàn thành muộn nhất vào cuối tháng này.
Đây là một phần trong thỏa thuận quân sự mà lãnh đạo quốc phòng hai nước đã ký vào tháng 9 vừa qua.
Theo đó, hai bên nhất trí thực hiện một loạt biện pháp xây dựng lòng tin và kiểm soát vũ khí.
Ngừng mọi hành động thù địch, từng bước tháo gỡ mìn.
Cũng như bỏ các trạm kiểm soát trong khu vực phi quân sự, giải giáp vũ khí tại khu vực an ninh chung.
Sau khi hoàn tất các thủ tục liên quan trong năm nay.
Người dân hai miền Triều Tiên và du khách nước ngoài sẽ được phép vượt qua khu vực phi quân sự từ 9 giờ đến 17 giờ hàng ngày.
Theo thông báo của Bộ Giao thông Malaysia, trong vòng 3 đến 6 tháng tới.
Nước này sẽ áp dụng hệ thống đấu giá biển số ô tô trực tuyến nhằm nâng cao tính linh hoạt, cởi mở và minh bạch.
Một trong những tiến bộ của hệ thống đấu giá trực tuyến biển số.

Người dân có thể xem giá dự thầu thông qua hệ thống và nhờ đó.
Người dân có thể tăng giá đấu thầu của mình dựa trên giá do những người khác đưa ra.
Người chiến thắng sẽ được công bố và tất cả những người tham gia đấu thầu khác có thể biết được danh tính của người này.
Ngoài ra, người dân cũng sẽ không còn phải tới các quầy để nộp các loại văn bản đấu thầu.
Tháng 8 năm nay, Malaysia đã đưa ra đấu thầu hàng loạt biển số xe đẹp, giới hạn từ Malaysia 1 đến Malaysia 9.
Riêng biển số Malaysia 1 đã được mua với giá 989.
Ringgit, tương đương 5,6 tỷ đồng Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Anthony Loke cho biết.
Loạt biển số từ Malaysia 1 đến Malaysia 9999 đã mang về cho chính phủ nước này hơn 13 triệu ringgit, tương đương 3 triệu đô la Mỹ.
Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.